Nhằm kịp thời hạn chế tối đa sai sót trong việc ghi chỉ số tiền điện tăng đột biến.
Như tại tỉnh Quảng Bình, Quảng Ninh, Nghệ An, cũng như việc hóa đơn lặp lại nhiều lần ở Tiền Giang.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa bổ sung quy định việc thiết lập các ngưỡng kiểm soát.
Trong quy trình xác nhận số liệu, lập hóa đơn tiền điện và công tác dịch vụ khách hàng.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã bổ sung các yêu cầu sau.
Khi sản lượng tăng trưởng quá cao, vượt ngưỡng được thiết lập sẽ không cho xác nhận chỉ số.
Để tính hóa đơn và xác nhận kết quả tính để lập hóa đơn.
Hóa đơn sẽ được lập sau khi lãnh đạo đơn vị tổ chức kiểm tra và ký xác nhận.
Thiết lập cảnh báo tự động gửi danh sách các khách hàng tăng giảm bất thường.
Theo các ngưỡng thiết lập và tương ứng gửi thông tin đến các vị trí quản lý của đơn vị điện lực.
Các trường hợp hóa đơn tiền điện phản ánh về trung tâm chăm sóc khách hàng.
Đặc biệt vào các ngày nghỉ, ngoài giờ hành chính sẽ chuyển trực tiếp đến lãnh đạo của các đơn vị.
Các đồng hồ đo điện cũng sẽ có các tính năng cảnh báo vượt sản lượng.
Các tính năng hỗ trợ phát hiện các số liệu bất thường để nhân viên ghi chỉ số.
Thực hiện kiểm tra bảo đảm hạn chế tối đa việc xảy ra sai sót nếu có.
Khách hàng sử dụng điện có quyền giám sát việc ghi chỉ số đồng hồ đo điện.